Ubnd tp Hội An, tỉnh Quảng Nam vừa phê duyệt đề án cải tiến phương thức bán vé tham quan khu phố cổ bằng hình thức vé tham quan số hóa.
Đây được xem là giải pháp hữu hiệu trong công tác quản lý, điều hành phố cổ, góp phần hạn chế tình trạng trốn vé, ngăn chặn thất thoát, sai sót trong quá trình đối chiếu.
Xoát vé và giảm phiền hà cho du khách đến tham quan phố cổ.
Phương thức bán vé tham quan phố cổ bằng hình thức vé điện tử được triển khai đối với khách đi theo đoàn tại 4 quầy vé, gồm quầy vé số 8 Hoàng Diệu,
Bạch Đằng, 78 Lê Lợi và quầy vé đặt tại quảng trường Sông Hoài. Được biết, vé điện tử là loại vé trọn gói đối với các điểm tham quan di tích.
Theo kế hoạch, UBND thành phố Hội An sẽ thí điểm việc bán vé tự động chia làm hai giai đoạn.
Giai đoạn 1 từ nay đến tháng 6 năm 2025.
Giai đoạn 2 dự kiến đến đầu năm
Năm 2021, vé điện tử sẽ bán tại tất cả các lối vào thành phố và điểm bán sẽ được mở rộng tại các trục đường lớn ngoài phố cổ.
Kinh phí thực hiện đề án gần 5,8 tỷ đồng. Số tiền này dùng để đầu tư máy móc thiết bị, thiết lập các phần mềm số hóa vé tham quan.